Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh, thành phố phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và phía Tây Bắc Bộ, gây ra mưa rải rác.
Thời tiết Hà Nội có mưa, trời rét đậm rét hại với nhiệt độ phổ biến từ 11 đến 13 độ C.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật trên cấp 7.
Trên cao rãnh gió Tây dịch chuyển dần về phía đông.
Dự báo ngày và đêm nay 16 tháng 1, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ.
Sau đó sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ, gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét đậm, rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 13 độ, vùng núi từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 5 độ.
Ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ và khu vực giữa Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật.